Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tiến độ triển khai gói tín dụng 100.000 tỷ đồng.
Cho phát triển nông nghiệp công nghệ cao, chiều qua đại diện các bộ ngành và các ngân hàng.
Đã báo cáo Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ về việc triển khai gói tín dụng này.
Chương trình có nguồn vốn cho vay là nguồn vốn huy động của các ngân hàng thương mại.
Do vậy, việc cho vay của các ngân hàng phải tuân thủ quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Quy chế cho vay của các tổ chức tín dụng đối với ngân hàng.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu cần làm rõ đối tượng cho vay.
Đồng thời yêu cầu Thống đốc Ngân hàng Nhà nước ban hành một văn bản hướng dẫn gói tín dụng 100.000 tỷ đồng.
Theo tinh thần nghị quyết của Chính phủ và chỉ đạo của Thủ tướng nhằm triển khai thông tin tuyên truyền.
và tập huấn các đối tượng có liên quan, giả soát hoàn thiện các văn bản hướng dẫn.
Việc cấp giấy chứng nhận các doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu tài sản trên đất nông nghiệp.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp thực hiện thủ tục đăng ký giao dịch bảo đảm thế chấp tài sản tại ngân hàng.